Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày thành lập hội.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương đánh giá cao hội trong suốt 20 năm qua.
Đã có đóng góp trực tiếp, tích cực vào phát triển đất nước, nhất là trên lĩnh vực quy hoạch phát triển đô thị.
Thủ tướng khẳng định nếu đô thị không được quy hoạch tốt, phát triển bền vững thì đất nước không phát triển.
Hiện tỷ lệ đô thị mới chỉ chiếm 38%, do vậy các cấp các ngành cần hỗ trợ, giúp đỡ hội phát triển.

Quy hoạch cụ thể các đô thị mới ở Việt Nam. Bây giờ thể chế pháp tôi thì các đồng chí biết mình mới thông qua một cái luật quy hoạch.
Cũng còn nhiều vấn đề mà chúng ta chưa giải mã nổi.
Thậm chí nghị định đến nay cũng còn nhiều vấn đề.
Mà các đồng chí ở Bộ Xây dựng, chị Linh rồi các đồng chí Lục, các đồng chí ở đây đó.
Cũng rất là lưu ý cái chuyện này để làm sao có một cái văn bản đó.
Phải lắng nghe từ thực tiễn cuộc sống về vấn đề mà các đồng chí góp ý.
Thủ tướng đề nghị hội tích cực hơn nữa trong công tác tư vấn phản biện cho cấp trung ương.
Đóng góp ý kiến trực tiếp, có cơ sở khoa học.
Thuyết phục trên các lĩnh vực quy hoạch đô thị để giải quyết bài toán hạn chế ô nhiễm, thiếu cây xanh.
Tập hợp lực lượng đoàn kết và sáng tạo để mà có những đồ án, những cái đề án.
Những cái chương trình phát triển đô thị tốt từ chủ trương đến những vấn đề cụ thể.

Để chúng ta không bị sai lầm trong cái định hướng phát triển đất nước.
Mà cái cực tăng trưởng là đô thị như chúng tôi nói ở đây.
Không phát triển ào ào, không có một bài bản nào cả, hậu quả rất lớn.
Thủ tướng đã giao các nhiệm vụ cho hội để thực hiện những nhiệm vụ phù hợp.
Nghiên cứu mô hình đô thị chống chịu được biến đổi khí hậu.
Được thế giới công nhận. Thủ tướng cũng đồng ý với đề xuất của hội.
Về việc tổ chức giải thưởng quy hoạch đô thị quốc gia để khuyến khích phát triển đô thị bền vững.